Trong khi tình hình dịch bệnh COVID-19 trên thế giới tiếp tục diễn biến phức tạp.
Hiện tại đang có 3.743.654 trường hợp mắc COVID-19 tại 214 quốc gia, 258.846 trường hợp tử vong.
Trong đó số tử vong cao nhất là tại Mỹ với 72.275 trường hợp.
Thì tại Việt Nam, 21 ngày qua không ghi nhận trường hợp mắc mới tại cộng đồng.
Sáng nay, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã họp với Thường trực Chính phủ và Ban chỉ đạo quốc gia.
Phòng chống dịch nhằm tiếp tục có những biện pháp mới để người dân yên tâm cho con em đi học.
Cũng như sản xuất kinh doanh trở lại bình thường.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam đã có những biện pháp quyết liệt.
Đẩy lùi và kiểm soát được dịch bệnh, dần trở lại cuộc sống và công việc trong trạng thái mới.
Thủ tướng nhấn mạnh nguy cơ nhiễm bệnh từ bên ngoài vào Việt Nam vẫn còn.
Do vậy cần phải bàn để có những biện pháp thế nào đối với bên ngoài.
Cũng như các giải pháp mới để thúc đẩy sản xuất kinh doanh.
Chúng ta phải tiếp tục giãn cách, giảm giãn cách xã hội để trở lại hoạt động bình thường.
Chứ không thể như là vào lớp học vừa là đội mũ bảo hộ, vừa là mặc quần áo, vừa là đeo khẩu trang.
Sao các em học được trong cái mùa hè nóng bỏng này? Nói quá cái chuyện đó.
Các ngành nghề phải tiếp tục được hoạt động trở lại thế nào.
Bây giờ dứt khoát là phải dừng lại những ngành nào.
Tại cuộc họp, các đại biểu đã có ý kiến nhằm mở ra các hoạt động sản xuất.
Kinh doanh bình thường.
Một cách an toàn, đề cao cảnh giác. Số người Việt Nam ở nước ngoài về sẽ được kiểm soát.
Nhằm bảo đảm không lây nhiễm ra cộng đồng.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch đề xuất tiếp tục thực hiện các biện pháp bắt buộc.
Như đeo khẩu trang ở nơi công cộng và trên các phương tiện vận tải hành khách công cộng.
Thường xuyên rửa tay, bảo đảm vệ sinh cá nhân, thực hiện giãn cách 1 mét khi xếp hàng tại những nơi đông người.
Đối với lĩnh vực giáo dục và đào tạo thì không bắt buộc học sinh phải đeo khẩu trang trong lớp học.
Phải giữ vệ sinh cá nhân, thường xuyên rửa tay, định kỳ mở cửa sổ, cửa chính để thông thoáng khí.
Nhà trường tăng cường các biện pháp lau khử khuẩn bề mặt, vệ sinh phòng học, lớp học, nhà vệ sinh.
Không bắt buộc thực hiện giãn cách trong lớp học, hạn chế tiếp xúc giữa các lớp học với nhau.
Và hạn chế tiếp xúc chỗ đông người, không sử dụng mũ, nón hoặc tấm che chắn giọt bắn cho học sinh.